Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua, sự phát triển của Internet nói chung và mạng xã hội nói riêng ở Việt Nam.
Đã góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của đất nước.
Với ưu điểm thông tin được cập nhật, lan truyền nhanh, đa dạng, phong phú.
Mạng xã hội đã có những tác động mạnh mẽ đến đời sống xã hội của Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích do internet, mạng xã hội mang lại.
Thì mặt trái của nó là không hề nhỏ, đặc biệt là việc các thế lực thù địch.
Các phần tử cơ hội chống đối chính trị đã và đang triệt để lợi dụng internet, mạng xã hội.
Để thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước ta.
Thực tế cho thấy, công tác quản lý thông tin trên mạng xã hội, định hướng dư luận ở nước ta hiện nay.
Đang đứng trước rất nhiều khó khăn, thách thức do sự tác động của quá trình toàn cầu hóa thông tin.
Sự bùng nổ các phương tiện truyền thông trên internet.
Nhiều cán bộ, đảng viên, viên chức và nhân dân vẫn chưa hiểu đúng về mạng xã hội.
Cũng như cách ứng xử, xử lý tình huống qua mạng xã hội.
Nên đã gây ít nhiều ảnh hưởng tiêu cực đến thông tin dư luận.
Chính những tác động từ mặt trái của mạng xã hội đặt ra yêu cầu cần phải đẩy mạnh hoạt động.
Quản lý thông tin trên mạng nói chung và mạng xã hội nói riêng.
Đấu tranh ngăn chặn các thông tin xấu độc, vi phạm pháp luật nhằm bảo đảm môi trường mạng trong sạch.
Lành mạnh, phục vụ cho nhu cầu kết nối, học tập, giải trí, kinh doanh của người dùng mạng xã hội.
Đây cũng là vấn đề đặt ra đối với nhiều nước trên thế giới.
Trong một bài viết đăng trên báo Nhân Dân.
Có tiêu đề Ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong tham gia sử dụng mạng xã hội.
Tác giả Phùng Kim Lân cho rằng tham gia mạng xã hội là quyền của mỗi người.
Tuy nhiên, để thể hiện ý thức trách nhiệm với xã hội, cộng đồng.
Cũng như bảo đảm mạng xã hội thật sự hữu ích, lành mạnh.
Cần có sự gương mẫu của mọi người, trong đó có cán bộ, đảng viên.
Theo tác giả, những năm qua.
Bên cạnh số đông người tham gia sử dụng mạng xã hội một cách có ý thức, trách nhiệm.
Góp phần tích cực xây dựng mạng xã hội trong lành.
Vẫn xuất hiện tình trạng không ít người.
Trong đó có hiện tượng một số cán bộ đảng viên đang công tác hoặc đã nghỉ hưu.
Khi tham gia mạng xã hội lại có phát ngôn lệch chuẩn, đi ngược đạo lý và truyền thống dân tộc.
Thậm chí có ý kiến trái ngược với quan điểm đường lối của Đảng, nhà nước.
Hùa theo luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Đây là hiện tượng cần được lên án, phê phán, thậm chí xử lý nghiêm khắc.
Tác giả khẳng định, về cơ bản, thời gian qua đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đã luôn giữ vững và phát huy được phẩm chất đạo đức, vai trò trách nhiệm của mình.
Với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kể cả các cán bộ đảng viên đang nghỉ công tác, nhưng với tinh thần nghỉ hưu nhưng không nghỉ việc.
Với trí tuệ, kinh nghiệm của mình, đại đa số cán bộ đảng viên nghỉ hưu.
Vẫn tiếp tục có những đóng góp không nhỏ.
Vào công tác xây dựng tổ chức cơ sở đảng, xây dựng bộ máy chính quyền.
Xây dựng hệ thống chính trị và phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Trong phong trào thi đua yêu nước ở cơ sở, bên cạnh đội ngũ những người trẻ.
Những quần chúng nhân dân, những cán bộ đảng viên đang công tác.
Đã xuất hiện rất nhiều điển hình tiên tiến là cán bộ, đảng viên hưu trí.
Thật cảm động khi chứng kiến nhiều cán bộ đảng viên nghỉ hưu.
Đã tiết kiệm từng đồng tiền bát gạo để tham gia các hoạt động.
Nhân đạo từ thiện giúp đỡ người nghèo, người khuyết tật.
Trẻ mồ côi, người già không nơi nương tựa.
Dù sức khỏe đã hạn chế, nhưng không ít cán bộ đảng viên nghỉ hưu.
Vẫn hăng hái đi đầu trong các phong trào như toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Làm đường giao thông nông thôn, trồng cây, giữ gìn vệ sinh, bảo vệ môi trường.
Không chỉ là công dân gương mẫu trong mọi hoạt động ở cơ sở.
Nhiều cán bộ đảng viên nghỉ hưu còn tích cực tham.
Tuyên truyền, giáo dục, vận động nhân dân quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách và pháp luật của nhà nước, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trước âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Có thể khẳng định, đội ngũ cán bộ đảng viên luôn giữ vững.
Và phát huy tốt bản lĩnh chính trị, có ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Trở thành một bộ phận quan trọng trong hệ thống chính trị, đặc biệt là ở cơ sở.
Những tiếng nói việc làm của họ tiếp tục mang lại niềm tin cho xã hội.
Góp phần củng cố lòng tin của nhân dân vào Đảng và chế độ.
Bên cạnh đó, phải thẳng thắn thừa nhận một thực tế là.
Còn một bộ phận cá biệt cán bộ đảng viên có nhu cầu tham gia hoạt động xã hội.
Nhưng lại thiếu ý thức về vai trò gương mẫu của mình.
Không xác định được bản thân cần tiếp tục đóng góp với cộng đồng như thế nào.
Đáng tiếc là trong số đó có người được đào tạo học hành bài bản.
Có người từng vào sinh ra tử vì độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Có người từng đảm nhiệm cương vị quan trọng là cán bộ chủ chốt.
Có uy tín và ảnh hưởng trong xã hội.
Số người này đã có những biểu hiện suy thoái về tư tưởng đạo đức, lối sống.
Không chỉ qua lời nói hành động lệch chuẩn trong cuộc sống khi tham gia mạng xã hội.
Những cán bộ đảng viên này đã dựa theo thông tin chưa được kiểm chứng.
Để đưa ra phát ngôn tùy tiện, võ đoán, thiếu xây dựng.
Thậm chí đi ngược quan điểm đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật nhà nước.
Gây phân tâm trong dư luận, ảnh hưởng không tốt đến uy tín của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Hiện nay, trong khi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân sôi nổi triển khai nhiều hoạt động.
Hướng tới đại hội lần thứ 13 của Đảng, thì dường như trên mạng xã hội.
Các phát ngôn vô trách nhiệm, thiếu ý thức chính trị.
Trái với quan điểm, đường lối của Đảng, đi ngược với lợi ích chính đáng của nhân dân.
Lại có xu hướng xuất hiện nhiều hơn.
Không dừng lại ở phát ngôn tùy tiện hay phản ứng tức thì.
Vào trang mạng xã hội của một số cán bộ nói trên.
Sẽ thấy tần suất của thông tin tiêu cực ngày một gia tăng.
Có người lớn tiếng bênh vực bảo vệ, tung hô kẻ xấu.
Cổ suý cho việc làm sai trái, kích động dư luận.
Do ảnh hưởng, uy tín trước đó của số cán bộ đảng viên này.
Có người đã vội vã tin vào phát ngôn của họ.
Đồng thời còn chia sẻ, phát tán, làm cho phát ngôn lệch lạc này ngày càng lan rộng.
Nhưng nguy hiểm hơn, những phát ngôn như vậy đã bị các thế lực thù địch triệt để khai thác.
Nhằm phục vụ cho hoạt động chống phá Đảng, nhà nước, nhân dân và xã hội.
Thực tế đã chứng minh, tôn trọng và bảo đảm quyền con người nói chung.
Quyền tự do ngôn luận nói riêng luôn là nguyên tắc quan điểm.
Chủ trương rõ ràng nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tuy nhiên, cũng như mọi quốc gia trên thế giới.
Ở Việt Nam, tự do ngôn luận, mở rộng dân chủ phải đi liền với giữ nghiêm kỷ cương phép nước.
Trong tiến trình lịch sử của cách mạng, trên mọi lĩnh vực, trong mọi công việc.
Đảng ta luôn chủ trương mở rộng dân chủ, phát huy trí tuệ, tâm huyết.
Sức sáng tạo của các cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên, các tầng lớp nhân dân.
Phát huy dân chủ, phát huy sức sáng tạo là bài học quý báu mà Đảng ta đã rút ra.
Từ quá trình lãnh đạo cách mạng.
Tinh thần ấy càng được khẳng định trong phát biểu chỉ đạo công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Việc lấy ý kiến đóng góp tại Đại hội Đảng bộ các cấp và của các tầng lớp nhân dân là hết sức quan trọng.
Thể hiện ý Đảng, lòng dân, có giá trị thực tiễn phong phú sinh động để Trung ương nghiên cứu.
Tiếp thu hoàn thiện dự thảo các văn kiện.
Trong cuộc họp tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu phải tiếp tục phát huy dân chủ.
Lắng nghe trân trọng các ý kiến đóng góp, chắt lọc để nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Đồng thời, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý cần lắng nghe, trân trọng, phát huy cao độ.
Trí tuệ của các chuyên gia, nhà khoa học có kiến thức chuyên sâu về từng lĩnh vực.
Như vậy có thể thấy quan điểm của Đảng, nhà nước ta về tự do ngôn luận, phát huy dân chủ là rất rõ ràng.
Nhằm tạo điều kiện để mọi người dân thực hiện quyền tự do dân chủ trước những vấn đề.
Sự kiện lớn của đất nước, cấp ủy, chính quyền, đoàn thể các cấp từ trung ương tới cơ sở tổ chức.
Rất nhiều hội nghị, hội thảo, tọa đàm, diễn đàn, giao lưu.
Các cơ quan báo chí, truyền thông mở nhiều chuyên.
Mục chuyên trang để đăng tải, phát hình các ý kiến góp ý với Đảng, Nhà nước.
Nếu thật sự tâm huyết, có ý thức về trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Thì cán bộ đảng viên dù đương chức hay nghỉ hưu.
Và mọi người dân đều không thiếu diễn đàn chính thống để bày tỏ chính kiến, tham gia góp ý xây dựng.
Vì thế, hiện tượng một số cán bộ đảng viên lên mạng xã hội thể hiện bản thân như anh hùng bàn phím.
Từ cái nhìn chủ quan phiến diện.
Bằng lập luận phân tích thiếu thiện trí để lôi kéo kích động dư luận theo chiều hướng làm phức tạp tình hình.
Gây bất lợi cho sự nghiệp đất nước là không thể chấp nhận.
Theo tác giả Phùng Kim Lân, đối với đội ngũ cán bộ đảng viên.
Kể cả các cán bộ đảng viên hưu trí là người đã trải qua quá trình rèn luyện lâu dài.
Có bản lĩnh, công lao, cống hiến và kinh nghiệm công tác.
Các cấp ủy, chính quyền các cấp vẫn cần vào cuộc sát sao.
Thực hiện nhiều biện pháp đồng bộ.
Phù hợp để thường xuyên nâng cao hiểu biết, bản lĩnh chính trị.
Góp phần thực hiện tốt vai trò nêu gương đối với quần chúng nhân dân.
Đồng thời làm tốt công tác quản lý hoạt động của cán bộ, đảng viên.
Bên cạnh đó, cũng cần tạo điều kiện để các cán bộ hưu trí tham gia hoạt động của các tổ chức đoàn thể.
Để vừa chia sẻ động viên, vừa cung cấp thông tin, truyền thụ, bồi dưỡng kinh nghiệm cho lớp trẻ.
Mọi địa phương cần có cơ chế tạo điều kiện.
Để các cán bộ hưu trí, nhất là những người có uy tín, có khả năng dẫn dắt dư luận xã hội.
Tiếp tục phát huy những kinh nghiệm đã tích lũy vào công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Góp phần xây dựng tổ chức đảng, chính quyền cơ sở vững mạnh.
Các cơ quan chức năng cần có những biện pháp cả về pháp lý và kỹ thuật.
Để kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm minh cán bộ đảng viên nào.
Cố tình sử dụng mạng xã hội để có phát ngôn sai trái, tuyên truyền thông tin sai sự thật.
Kích động dư luận, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cán bộ nghỉ hưu hay đương chức cũng như mọi người dân đều có quyền tham gia mạng xã hội.
Nhưng phải tuân thủ tinh thần thượng tôn pháp luật.
Pháp luật Việt Nam có quy định rất cụ thể về các hành vi sẽ bị.

Nhưng trên thực tế, việc vi phạm vẫn diễn ra.
Nếu mỗi cá nhân không tự ý thức, không tự thể hiện trách nhiệm với cộng đồng.
Thiếu nghiêm túc thực thi pháp luật thì nạn tin giả, tin sai sẽ khó có thể ngăn chặn.
Hơn ai hết, mọi cán bộ đảng viên cần ra sức nêu gương trong đời sống xã hội cũng như trên mạng xã hội.
Việc phát ngôn, hành xử tùy tiện, lệch chuẩn, thậm chí vi phạm pháp luật của một số cán bộ đảng viên thời gian qua.
Đòi hỏi cần phải chấn.
Chỉnh kịp thời.
Tuy nhiên, yếu tố quan trọng quyết định vẫn chính là từ ý thức trách nhiệm của mỗi người.
Khi tham gia mạng xã hội, mọi cán bộ đảng viên cần cẩn trọng, cân nhắc kỹ lưỡng trước khi phát ngôn, chia sẻ thông tin.
Đó cũng là cách thiết thực để phát huy vai trò trách nhiệm của người cán bộ đảng viên trước Đảng, nhân dân.
Chúng ta phải theo dõi bài viết.
Ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Trong tham gia sử dụng mạng xã hội.
Của tác giả Phùng Kim Lân.
Thưa quý vị và các bạn.
Về các giải pháp.
Cùng với việc xây dựng hệ sinh thái.
Nội dung số trong nước đủ mạnh.
Để người dân trong nước có thêm nhiều sự lựa chọn.
Sử dụng dịch vụ.
Cần tăng cường triển khai các giải pháp.
Phòng chống thông tin xấu độc, tin giả trên mạng.
Sửa đổi, bổ sung hệ thống văn bản.
Quy phạm pháp luật.
Điều chỉnh trực tiếp hoạt động cung cấp.
Sử dụng thông tin trên mạng theo hướng.
Bổ sung các quy định cụ thể.
Về hoạt động cung cấp thông tin công cộng.
Xuyên biên giới vào Việt Nam.
Có chính sách hỗ trợ mạng xã hội.
Trong nước phát triển.
Xây dựng bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Dành cho các nhà cung cấp.
Dịch vụ mạng xã hội Việt Nam.
Tăng mức chế tài xử phạt.
Đảm bảo tính răn đe.
Để các quy định sát với thực tiễn.
Và bảo đảm được yêu cầu quản lý.
Xử lý nghiêm minh.
Những cá nhân cố tình sử dụng mạng xã hội.
Để bịa đặt xuyên tạc sai sự thật.
Có những bài viết.
Gây tư tưởng hoài nghi.
Làm giảm sút niềm tin trong cán bộ.
Đảng viên và nhân dân.
Đồng thời tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Về việc sử dụng mạng xã hội hiệu quả.
Để cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Khi tham gia mạng xã hội.
Đều có ý thức trách nhiệm với đất nước.
Với cộng đồng, biết tôn trọng nhân phẩm.
Danh dự, quyền lợi của người khác.
Và nhất là biết tôn trọng danh dự bản thân.
Có trách nhiệm với mỗi bài viết.
Mỗi hình ảnh khi đăng lên mạng xã hội.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.